Múa dân gian của các dân tộc trên vùng Đông Bắc và nhất là tỉnh Hà Giang. Dẫu trải qua bao khó khăn, nhưng tình yêu với nghệ thuật là động lực để Tải Đình Tinh vươn lên.
Để có được thành công như ngày hôm nay, đó chính là kết quả của cả một quá trình phấn đấu, một thái độ lao động và học tập nghiêm túc.
Từ sự nỗ lực của mình, sau khi ra trường, anh được nhận về công tác tại đoàn nghệ thuật tỉnh Hà Giang.
Qua quá trình học 4 năm ở trường Cao đẳng Văn hóa Nghệ thuật Việt Bắc thì cũng tốt nghiệp ra trường.
Cá nhân tôi thì cũng đã công tác tại Đoàn Nghệ thuật tỉnh Hà Giang được 3 năm và sau đó do là quê ở tại Đồng Văn.
Cho nên là tôi cũng quyết định là xin chuyển công tác về công tác tại huyện Đồng Văn của tỉnh Hà Giang.
Đối với múa, góc độ nhìn nhận từ bà con nhân dân của vùng cao ấy rất là lạ lẫm.
Có nghĩa là chưa bao giờ có người dân tộc thiểu số cũng như là người vùng cao mà đi học múa.
Họ thấy rất là lạ. Về đấy thì bản thân tôi rất là cố gắng để làm sao mà thu hút được các em học sinh.
Các thế hệ trẻ là tham gia không những là nhảy múa mà còn học những cái điệu nhảy vũ quốc tế.
Để làm sao mà các em cảm thấy là hứng thú khi tham gia những cái lớp học như vậy.
Và từ đấy thì tôi cũng đã đào tạo ra rất là nhiều thế hệ học sinh, cá nhân tôi tự mở ra.
Tạo cái niềm đam mê cho các em.
Từ đấy đến giờ thì thế hệ học sinh mà không theo nghiệp múa mà chỉ là làm phong trào thôi thì rất là nhiều.
Không thể hết được.
Còn đối với lại các em mà đi theo học múa của trường Cao đẳng Múa Việt Nam.
Trường Đại học Văn hóa Nghệ thuật Quân đội, rồi trường Cao đẳng Văn hóa Nghệ thuật Việt Bắc.
Đến thời điểm hiện tại là cũng có đến 18 em học sinh đã được đào tạo hệ múa chính quy.
Và hiện tại cũng đang công tác tại huyện Đồng Văn, huyện Mèo Vạc, thành phố Hà Giang.
Và đoàn nghệ thuật Hà Giang và các đoàn nghệ thuật khu vực phía Bắc.
Chính từ các em học sinh đấy đã tạo cái nguồn động lực để cho bản thân tôi phát triển.
Hà Giang thì có 19 dân tộc, trong đó thì đối với lại vùng công viên địa chất UNESCO toàn cầu thì có 17 dân tộc.
Hội tụ ở đây có 5 dân tộc dưới 10.000 người, dân tộc mà cần được bảo tồn phát huy các giá trị văn hóa.
Thì trong những năm qua, cái hoạt động văn hóa thể thao và du lịch, đặc biệt là nghệ thuật quần chúng đã được phát triển rất là mạnh mẽ.
Tiêu biểu đó là nghệ sĩ múa Tài Đình Tinh, là một trong những con em của các dân tộc ít người.
Bạn là dân tộc Nùng, sinh ra và lớn lên ở huyện Hoàng Su Phì, lớn lên và đi học và ra trường.
Ở tại trường Cao đẳng Văn hóa Nghệ thuật Việt Bắc thì bạn rất là gắn bó với lại Đồng Văn.
Tải Đình Tinh vừa là biên đạo múa và em trai cũng là Tải Đình Hà.
Và em dâu là bạn Nết cũng đã là những cái nghệ sĩ múa của Đoàn Nghệ thuật tỉnh Hà Giang.
Và tham giải múa quốc tế cũng đã được huy chương vàng.
Và hiện nay bạn Nết đã là nghệ sĩ ưu tú. Thế và hiện nay thì Tài Đình Hà cũng đang làm hồ sơ để đề nghị bộ công nhận. Đây phải nói là một gia đình nghệ sĩ múa của dân tộc thiểu.